Năm 2018, tại một số buổi gặp mặt các doanh nghiệp, doanh nhân, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân là những người định hình nên diện mạo nền kinh tế Việt Nam trong những thập niên tới.
Họ chính là lực lượng quan trọng hiện thực hóa khát vọng phồn vinh của dân tộc Việt Nam.
Khát vọng ấy đã và đang được mỗi doanh nghiệp Việt Nam thực hiện từ những điều nhỏ nhất.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, Việt Nam hiện có hơn 600.000 doanh nghiệp.
Trong đó lực lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm đến hơn 98%.
Mặc dù chỉ là một bộ phận của nền kinh tế quốc gia, nhưng cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa lại là bộ phận chính yếu.
Là phương tiện, công cụ, lực lượng đi đầu, mở đường cho sự phát triển kinh tế.
Đây cũng là lực lượng, là nhân tố tác động, thúc đẩy những tiềm năng kinh tế mạnh mẽ nhất của một dân tộc, một quốc gia.
Bản thân tôi đứng đầu một doanh nghiệp hay đứng đầu hội doanh nghiệp quận 2 thì chúng ta phải cho trước.
Rồi chúng ta.
Mới nhận, chứ còn khi chúng ta không đóng góp, chúng ta chưa làm gì.
Thì chúng ta không thể chờ đợi những điều tốt quả, kết quả tốt đẹp đến được.
Vì vậy mà tôi cũng rất là muốn kêu gọi tất cả các doanh nhân cũng là các anh chị em là gì?
Chúng ta hãy vì mục tiêu chung của đất nước và chúng ta cứ cho đi và chúng ta hãy đóng góp.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ có một sự thay đổi lớn trong thời gian tới.
Muốn đạt cái khát vọng tinh thần đó tốt.
Thì thứ nhất, mỗi doanh nghiệp thì phải nỗ lực về trong cái sản xuất kinh doanh của mình để đạt hiệu quả cao nhất.
Thứ hai đấy là cũng phải có cái sự hỗ trợ, động viên của các sở ban ngành.
Cũng như là các cơ quan của chính phủ để làm thế nào mà các doanh nghiệp có một cái môi trường sản xuất.
Kinh doanh thuận lợi nhất, tốt nhất thì cái đó là cái mà quan trọng.
Thì qua những năm qua thì chính phủ cũng ra rất nhiều nghị quyết để mà giảm những cái chi phí.
Không hợp lý cho các doanh nghiệp.
Thì tôi nghĩ cái này cũng đã giảm nhiều, nhưng mà tôi nghĩ là cũng cần phải giảm hơn nhiều hơn nữa.
Đặc biệt là những thủ tục hành chính về khâu chuyên ngành.
Những cái đó là những cái mà cũng đương cản trở doanh nghiệp nhiều.
Rồi chính sách về đất đai, về thuế cũng phải có những cái mà cho tạo điều kiện doanh nghiệp tốt hơn.
Thì tôi nghĩ là doanh nghiệp sẽ phát triển tốt thì đất nước phát triển tốt. Khát vọng độc lập dân tộc.